Trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý, nhân viên của Văn phòng Chính phủ đã trực Tết rất nghiêm túc, tổng hợp tốt tình hình hàng ngày cho Thủ tướng.
Mỗi cán bộ đều đóng góp tham mưu cho chính phủ để tổ chức Tết cho người dân một cách chú đáo và an toàn.
Đây là nhận định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khi chúc Tết các cán bộ Văn phòng Chính phủ vào sáng nay.
Thủ tướng vui mừng nêu rõ, chỉ thị 100 của Chính phủ quy định về xử phạt hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Về tác hại của rượu bia đã được người dân đồng tình ủng hộ ngay trong dịp Tết này.
Bên cạnh đó, ngay trong Tết, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ cũng đã chỉ đạo quyết liệt chống dịch corona.
Những biện pháp mạnh mẽ của Việt Nam đã được thế giới đánh giá cao.
Thủ tướng nêu rõ, kỳ nghỉ Tết đã kết thúc, việc hôm nay chớ để ngày mai.
Thủ tướng yêu cầu cán bộ Văn phòng Chính phủ phải bắt tay ngay vào việc để công tác nghiên cứu, đề xuất, nắm tình hình.
Phục vụ các mặt của chính phủ được thực hiện liên tục, không được chậm trễ bất cứ công việc gì.
Thủ tướng cho biết đại dịch này theo ghi nhận mỗi ngày sẽ tăng lên 30% và sẽ bùng phát mạnh mẽ trong vài tuần tới.
Vì vậy mà toàn Đảng, toàn quân, toàn dân phải coi việc chống dịch corona là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu của mọi cấp mọi ngành.
Trong đó, Văn phòng Chính phủ phải theo dõi, đôn đốc, đề xuất với Thủ tướng và các phó thủ tướng để ngăn ngừa tốt nhất dịch corona đang diễn ra ở nhiều nơi trên đất nước.
Nhằm bảo vệ sức khỏe và tính mạng của nhân dân là nhiệm vụ hàng đầu của chính phủ trong lúc này.
Thủ tướng yêu cầu Văn phòng Chính phủ cần có tổ công tác để báo cáo hàng ngày cho Thủ tướng Chính phủ để có biện pháp mạnh mẽ.
Ngăn ngừa hiệu quả tốt nhất, không để dịch lan tràn ở nước ta, xuất hiện dịch ở đâu phải bao vây xử lý dịch ngay tại đó, không để bất cứ sơ suất nào có thể xảy ra trong quá trình chống dịch.